Liên quan đến bầu cử Tổng thống Pháp, ứng cử viên Tổng thống Emmanuel Macron vừa gửi đơn khiếu nại lên văn phòng công tố nước này.
Sau khi đối thủ là bà Marine Le Pen cáo buộc ông có tài khoản ở nước ngoài.
Văn phòng công tố Pháp xác nhận đã nhận được đơn khiếu nại của ông Macron.
Đồng thời cho biết đã mở một cuộc điều tra theo hướng nghi ngờ việc truyền bá các thông tin thất thiệt.
Nhằm mục đích gây ảnh hưởng đến cuộc bầu cử Tổng thống Pháp vào ngày 7 tháng 5 tới.
Trong cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình diễn ra trước đó một ngày.
Ứng cử viên Marine Le Pen, thủ lĩnh Đảng Mặt trận Quốc gia cực hữu.
Đã ám chỉ việc ứng cử viên Emmanuel Macron sở hữu một tài khoản nước ngoài ở Bahamas.
Ông Macron đã ngay lập tức bác bỏ thông tin trên, đồng thời cho rằng cáo buộc của bà Le Pen là một sự phỉ báng.
Những diễn biến này xảy ra khi hai ứng cử viên Tổng thống Pháp đang bước vào ngày cuối cùng của chiến dịch vận động tranh cử.